Vào chiều tối qua, 30 Tết Canh Tý, tại tỉnh Bắc Cạn đã xảy ra mưa đá gây thiệt hại trên diện rộng.
Toàn tỉnh có 5 trên 8 huyện thành phố bị ảnh hưởng.
Hôm nay dù là ngày đầu năm mới, người dân đang nô nức đón xuân.
Nhưng công tác khắc phục hậu quả đang được cấp rút triển khai.
Theo thống kê chưa đầy đủ, trận mưa đá hôm qua, tỉnh Bắc Kạn có gần 3.300 ngôi nhà bị tốc mái.
Với mức độ hư hỏng trên 50%.
Ngay trong sáng nay, mặc dù là ngày mùng 1 Tết, mọi người đang vui xuân.
Tỉnh Bắc Kạn đã huy động lực lượng tại chỗ gồm dân quân tự vệ, công an thôn, xã.
Đến hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Đối với những hộ bị mái nhà hỏng hoàn toàn, chính quyền cơ sở đã hỗ trợ để di chuyển.
Tới nhà người thân gần nhất hoặc nhà họp thôn để tránh trú.
Trước mắt thì chúng tôi cũng đang tập trung chỉ đạo là phải thăm nắm, thống kê đầy đủ.
Nhưng mà cái quan trọng nhất là bây giờ chúng tôi đang tập trung chỉ đạo là phải khắc phục tại chỗ.
Tức là bốn tại chỗ, lực lượng tại chỗ, hậu cần tại chỗ và cái trang vật tư tại chỗ.
Tối hôm qua 10 giờ đêm thì như vậy là chúng tôi cũng đã chỉ đạo và các đơn vị địa phương.
Nó phải cấp bạt cho các hộ dân để làm che chắn, để đảm bảo cho cái việc trú mưa.
Cũng trong sáng nay, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Và các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn cũng đã đến thăm hỏi, động viên một số hộ dân.
Bị thiệt hại nặng do mưa đá.
Đến thời điểm này, đa số các hộ dân đã khắc phục tạm nhà cửa để đón Tết.